Tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận 12 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát cơ động đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ xe ô tô tại con hẻm trên đường TX 25.
Phường Thạnh Xuân, quận 12 khiến một người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Và chiều ngày hôm qua, người dân đã nghe thấy tiếng nổ phát ra từ chiếc xe ô tô 5 chỗ đỗ trước nhà nạn nhân.
Sau tiếng nổ, người dân huy động bình chữa cháy mini để dập lửa.
Lúc này trong xe nạn nhân bị trong tình trạng bỏng nặng, người dân phải phá cửa xe để đưa đi cấp cứu.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, rà soát chiếc xe, lực lượng chức năng không phát hiện chất nổ.
Chiếc xe cùng can nhựa có chứa xăng và bật lửa trên xe được đưa về trụ sở để phục vụ công tác điều tra.
Hiện công an quận 12 đang lấy lời khai của các nhân chứng để làm rõ nguyên nhân.